các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân phân bố tại 411 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 984, Đông Anh 931, Hoàng Mai 533, Sóc Sơn 450, Long Biên 400.
Cộng dồn số ca mắc Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1 251.
Tính tới hết ngày 25 tháng 3, Hà Nội còn hơn 250.
22.700 ca đang điều trị, theo dõi, giảm 11.500 ca so với hôm 24 tháng 3.
Theo thống kê, đến hết ngày 25 tháng 3, toàn thành phố Hà Nội chỉ còn hơn 1.742 ca Covid-19 điều trị tại các bệnh viện, giảm 260 ca so với hôm 24 tháng 3.
Hai ca tại cơ sở thu dung của quận huyện thị xã, số còn lại theo dõi tại nhà.
Số còn lại hơn 250.700 ca đang điều trị theo dõi tại nhà.
Hôm qua, Hà Nội chỉ ghi nhận.
Ca COVID-19 tử vong, nâng tổng số người tử vong do COVID-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.318 người.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Nông cho biết đã có văn bản về việc thông báo học sinh tiểu học và mầm non trên địa bàn tỉnh học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đảm bảo điều kiện tổ chức dạy học trực tiếp tại các cơ sở giáo dục.
Nên thông báo cho học sinh tiểu học, trẻ mầm non trở lại trường học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3 nhằm hoàn thành mục.
Tiêu cho năm học 2021 2022 đúng kế hoạch và bảo đảm chất lượng hiệu quả.
Tỉnh Phú Thọ ban hành văn bản chỉ đạo tổ chức dạy học phù hợp với tình hình diễn biến dịch covid mười chín.
Theo đó, đối với giáo dục tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ giao cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị, thành phố phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo các phòng giáo dục đào tạo, các cơ sở giáo dục trực thuộc phối hợp với cơ quan y tế.
Đánh giá thực trạng về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Trong khi đó, tại Nghệ An, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh có văn bản hướng dẫn về kế hoạch dạy học của tỉnh trong giai đoạn mới.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 4, học sinh thuộc các bậc học từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông.
Sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày bốn tháng 4.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường, Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An.
Yêu cầu các cơ sở giáo dục cần điều chỉnh chương trình chăm sóc dạy học để đảm bảo kế hoạch năm học.
Tại tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo có văn bản hướng dẫn biện pháp y tế với F1 đi làm đi học.
Theo đó, F1 đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã từng mắc covid mười chín trong vòng 3 tháng.
Được phép tiếp tục đi làm, đi học, phải tự theo dõi sức khỏe ít nhất 10 ngày kể từ ngày tiếp xúc gần lần cuối với f.
Riêng với học sinh từ 12 tuổi trở xuống bao gồm học sinh khối 6.
Chưa tiêm vaccine, học sinh tiểu học nếu rơi vào đối tượng F1.
Vẫn phải thực hiện cách ly y tế theo quy định với thời gian cách ly là 7 ngày.
Trừ những em đã từng mắc Covid-19 trong vòng 3 tháng.
Ở Hà Nội, với tình hình dịch bệnh vẫn còn đang phức tạp dù số ca F đã giảm mạnh.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo thường xuyên cập nhật văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo để có hướng dẫn cụ thể các địa phương chủ động hơn nữa trong công tác đảm bảo.
Phòng chống dịch cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp tại trường.
Về việc tổ chức bán trú, thành phố thống nhất chủ trương giao Sở Giáo dục và Đào tạo xem xét.
Bảo đảm phù hợp với tình hình thực tế trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay và điều kiện cụ thể của từng địa phương, trường, lớp.
Được sự đồng thuận của gia đình, phụ huynh học sinh.
Nhiều trường tại Hà Nội dự kiến tổ chức học bán trú từ đầu tháng.
Tính từ 16 h ngày 24 tháng 3 đến 16 h ngày 26 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 103.126 ca nhiễm mới.
Trong đó 2 ca nhập cảnh và 103.124 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 5.833 ca so với ngày trước đó, tại 63 tỉnh thành phố, có 70.760 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 9 623 ca, Phú Thọ 4 679 ca, Nghệ An 4 362 ca, Bắc Giang 4 ca.
Yên Bái 3.995 ca, Lào Cai 3.557 ca, Đắk Lắc 3.443 ca, Lạng Sơn 3.010 ca, Thái Bình 2.865 ca.
Hà Giang 2 659 ca, Quảng Ninh 2 640 ca, Quảng Bình 2 626 ca, Bắc Ninh 2 590 ca.
Vĩnh Phúc 2.582 ca, Thái Nguyên 2.500 ca, Sơn La 2.384 ca, Tuyên Quang 2.180 ca, Bắc Cạn 2.159 ca.
Hải Dương 1.952 ca, Cao Bằng 1.949 ca, Gia Lai 1.945 ca, Cà Mau 1.840 ca, Hưng Yên 1.830 ca, Hòa Bình 1.815 ca.
Lâm Đồng 1.786 ca, Bình Định 1.775 ca, Lai Châu 1.671 ca, Vĩnh Long 1.601 ca, Điện Biên 1.542 ca, Quảng Trị 1.537 ca, Ninh Bình 1.521, Hà Nam 1.007 ca.
Tây Ninh 1.338, Bình Dương 1.229, Thành phố Hồ Chí Minh 1.059, Bình Phước 1.045, Phú Yên 938, Trà Vinh 933, Kon Tum 927, Hà Tĩnh 926, Đắk Nông 826, Nam Định 817, Bến Tre 808, Thanh Hóa 766, Thừa Thiên Huế 668, Đà Nẵng 655, Quảng Ngãi 651, Bà Rịa Vũng Tàu 629, Khánh Hòa 534, Hải Phòng 483, Bình Thuận 375, Quảng Nam 315, Bạc Liêu 227, An Giang 170, Long An 152, Kiên Giang 142, Đồng Nai 105, Cần Thơ 83, Sóc Trăng 78, Ninh Thuận 43, Hậu Giang 39, Đồng Tháp 27 và Tiền Giang 11. Ngày 26 tháng 3, Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 55.179 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương.
sáu trăm hai mươi chín khánh hòa năm trăm ba mươi bốn hải phòng bốn trăm tám mươi ba bình thuận ba trăm bảy mươi năm quảng nam ba trăm mười năm bạc liêu hai trăm hai mươi bảy an giang một trăm bảy mươi lòng an một trăm năm mươi hai kiên giang một trăm bốn mươi hai đồng nai một trăm linh năm cần thơ tám mươi ba sắp trăng bảy mươi tám ninh thuận bốn mươi ba hậu giang ba mươi chín đồng tháp hai mươi bảy và tiền giang mười một
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
Thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân có 1 triệu người thì có 90.294 ca nhiễm.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.911.846 ca, trong đó có 5.163.300 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1.250.016, Thành phố Hồ Chí Minh 590.349, Nghệ An 373.065, Bình Dương 371.063 và Hải Dương 330.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 164.553 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 5.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.353 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.135 ca, thở oxy dòng cao HFNC 304 ca.
Thở máy không xâm lấn 75 ca, thở máy xâm lấn 282 ca, ECMO 6 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 25 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 26 tháng 3.
Ghi nhận 62 ca tử vong, tại Cà Mau 11, Bình Định 7 ca trong 2 ngày, Bình Dương 4, Đà Nẵng 4 ca trong 2 ngày.
Trà Vinh 4 ca trong 2 ngày, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Bắc Giang 2, Bạc Liêu 2, Cao Bằng 2.
Gia Lai 2, Hải Dương 2, Khánh Hòa 2, Lạng Sơn 2, Quảng Ninh 2, Tây Ninh 2, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bến Tre, Hà Nội, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam, Sóc Trăng, Thái Bình, Thành phố Hồ Chí Minh và Vĩnh Long, mỗi tỉnh thành có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 63 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.258 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong.
Xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.